Thưa quý vị, trận mưa đá chiều qua ngày 24 tháng 4 xảy ra trên địa bàn huyện Vân Hồ.
Tỉnh Sơn La và huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình đã làm thiệt hại một số hoa màu của người dân.
Trận mưa đá bất ngờ xảy ra vào khoảng 16 giờ chiều ngày 24 tháng 4 và kéo dài khoảng 30 phút. Trên.
Địa bàn hai xã Hang Kia và Pà Cò, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình và hai xã Tân Xuân và Lóng Luông.
Huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La, tạo nên một khung cảnh như tuyết trắng phủ kín khắp nơi.
Đây là trận mưa đá lớn nhất từ trước tới nay tại địa phương này.
Bước đầu xác định mưa đá đã gây ảnh hưởng đến hoa màu và cây cối của nhiều nhà dân.
Hiện Ủy ban nhân dân huyện Mai Châu đang yêu cầu các địa phương thống kê thiệt hại để lên phương án hỗ trợ.
Mưa đá cũng đã xảy ra chiều qua tại tỉnh Hà Giang gây nhiều thiệt hại về nhà cửa của người dân.
Tại các xã Tùng Vài, Cao Mã Pờ, Lùng Tám, huyện Quản Bạ. Hơn.
Trăm hecta ngô và rau màu của người dân đang kỳ thu hoạch bị gãy đổ.
Nhiều diện tích lúa nương, cây ăn quả cũng bị tàn phá.
Hà Giang đã chỉ đạo các địa phương cần linh động ứng phó, nâng cao công tác tuyên truyền.
và năng lực phòng chống thiên tai cho người dân, huy động lực lượng tại chỗ.
Tập trung khắc phục hậu quả thiên tai gây ra.
Thưa quý vị, đến nay các tỉnh Tiền Giang, Bến Tre, Long An đã đối mặt với hai đợt mặn xâm nhập sâu vào đất liền.
Diễn biến hạn và xâm nhập mặn ngày càng khốc liệt hơn và tác động đến đời sống sản xuất.
Khiến cho người dân đứng ngồi không yên vì nỗi lo thiếu nước ngọt.
Trên sông Tiền Giang, độ mặn đo được tại thành phố Mỹ Tho đạt 2,2 đến 3,2 phần ngàn.
Cao hơn cùng kỳ năm trước.
Trong suốt 4 tháng nay, không có mưa, kênh rạch trơ đáy, khô hạn, xâm nhập mặn sâu.
Tác động đến đời sống của hơn 51.000 hộ dân các huyện Gò Công Đông, Tân Phú Đông.
Người dân các huyện này phải ngày đêm mang can nhựa trực chờ lấy nước ngọt.
Từ các đoàn xe chở nước từ thiện khắp nơi đổ về.
Giờ thì cứ nhìn vậy đó, trời nắng hanh hao, hạn mặn kéo dài thì người dân phải chấp nhận.
Cứ ăn cơm xong rồi xách thùng đi hứng nước để xài vậy thôi.
Chở 6 can mà ngày thì có khi xài đủ 6 can, có khi xài không đủ, mình thấy mình xài nhín nhín.
Xâm nhập mặn vào đất liền năm nay cao hơn trung bình nhiều năm, từ 5 đến 15 km.
Nhiều con kênh đã cạn nước, nguồn nước còn lưu trữ trong các kênh nội đồng cũng đã cạn kiệt.
Trong đó một số tuyến kênh.
Chính lấy nước đưa về phía biển, chỉ còn giữ nước chân nhằm tránh sạt lở.
Đã tác động đến sản xuất nông nghiệp của người dân.
Mùa năm nay thấy rõ ràng là cái sức nắng nóng nó cao hơn rất nhiều.
Chỉ biết là chờ đợi trời mưa thôi chứ còn hết cách rồi.
Cái vấn đề mà thiếu nước sinh hoạt trong thời gian qua.
Chủ yếu là cái phần mà nước mặt trong vùng dự án nó không có nguồn bổ cấp.
Tình hình xâm nhập mặn ở đồng bằng sông Cửu Long phụ thuộc vào nguồn nước.
Từ thượng nguồn sông Mekong, triều cường và thời tiết trong thời gian tới.
Các địa phương cần cập nhật kịp thời các thông tin dự báo khí tượng thủy văn.
Chủ động phòng chống xâm nhập mặn và cung cấp nước sinh hoạt ổn định cho bà con.